Thấy bà Việt đi xe máy từ sân ra, Đông đã dùng dao chém khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Sau đó Đông tiếp tục cầm dao truy sát ông Hải.
Chị Nguyễn Thị Bắc là con gái ông Hải, chị Đỗ Thị Hồng Nhung là con dâu ông Hải.
Và cháu Nguyễn Đỗ Huyền My, 1 tuổi, là cháu nội của ông Hải.
Vụ việc đã khiến ông Hải và chị Bắc tử vong tại chỗ, ba người còn lại được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên bé Huyền My và bà Việt đã tử vong ngay sau đó do vết thương quá nặng.
Riêng chị Nhung đã qua cơn nguy kịch.
Đối tượng Nguyễn Thị Hiền sinh năm 1971, quê quán tại thị trấn Vôi, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Là đối tượng trốn truy nã vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ.
Năm năm trước, tại bản án hình sự sơ thẩm ngày 31 tháng 12 năm 2004 của Tòa án Nhân dân huyện Lạng Giang.
Quyết định kết án bị cáo Nguyễn Thị Hiền 9 năm tù giam với tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, lợi dụng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước đối với những bị cáo đang nuôi con nhỏ.
Dưới 36 tháng tuổi, Hiền đã làm đơn xin tạm hoãn thi hành án do đang nuôi con nhỏ và được chấp thuận.
Sau đó Hiền đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã bàn giao đối tượng cho cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam với đối tượng Ngô Triều Vĩ, 20 tuổi, trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 4 tháng 12, công an quận Liên Chiểu vào một phòng trọ trên địa bàn phường Hòa Minh.
Bắt quả tang Vĩ cùng gần 300 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 7 gói ma túy dạng ketamin.
Một cân tiểu ly và nhiều dụng cụ dùng để phân chia sử dụng ma túy.
Qua đấu tranh, Vĩ khai nhận từ đầu tháng 7 năm 2019, Vĩ đã cấu kết với một số đối tượng chuyên phục vụ.
Trong các tụ điểm kinh doanh karaoke trên địa bàn quận Liên Triểu.
Để cung cấp ma túy cho khách hàng đến vui chơi khi có nhu cầu.
Toàn bộ số ma túy bị phát hiện trong phòng trọ, Vĩ đặt mua từ một đối tượng không rõ lai lịch.
Đem về phân chia, bán lại cho các con nghiện để kiếm lời.
Tại tỉnh Đắk Lắk, hai đối tượng Ikalot Nie và Ikan Eban, trú tại Buôn Kosia.
Phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Khởi tố và bắt tạm giam về hành vi cướp tài sản.
Trước đó hai đối tượng này cùng nhóm bạn đến xã.
E Cao, thành phố Buôn Ma Thuột chơi, khi thấy ba người là Lê Văn Toàn, Trần Văn Sơn.
Và Trần Ngọc Trường đang ngồi chơi, mặc dù không quen biết nhưng nhóm đối tượng.
Đã gây mâu thuẫn rồi cả nhóm dùng cây gỗ xông vào đánh ba thanh niên trên gây thương tích.
Không dừng lại ở đó, nhóm đối tượng trên còn đập phá xe máy gây hư hỏng nặng.
Rồi vứt vào ven hồ Ea Cao. Hiện vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Hàng nghìn sản phẩm may mặc có dấu hiệu giả nhãn mác.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ đã bị các lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa phát hiện và thu giữ.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với đội quản lý thị trường.
Số 9 cơ động, Cục Quản lý Thị trường kiểm tra hành chính tại tổng kho Cao Chi.
Có địa chỉ tại số 86 Tây Ga, phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa, do Cao Linh Chi làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã tạm giữ hàng nghìn sản phẩm may mặc.
Với trọng lượng gần 7 tấn, có dấu hiệu bị giả nhãn mác một số thương hiệu lớn.
Quá trình kiểm tra, chủ cửa hàng đã không xuất trình được bất kỳ hóa đơn chứng từ nào.
Chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của số hàng may mặc nói trên.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.